Tại Hòa Bình, công ty Thủy điện Hòa Bình đã tổ chức lễ kỷ niệm 30 năm thành lập.
Nhà máy thủy điện Hòa Bình do Liên Xô giúp đỡ xây dựng năm 1979, gồm 8 tổ máy với tổng công suất lắp đặt là 1.920 MW.
Trải qua 30 năm vận hành, Thủy điện Hòa Bình đã thực sự phát huy vai trò là công trình thủy điện chiến lược đa mục tiêu, hồ chứa công trình đã tham gia điều tiết cắt lũ, giảm lũ hiệu quả cho hạ du.
Việt Nam và cũng là một trong các công trình thủy điện lớn nhất Đông Nam Á, là nguồn điện chủ lực của hệ thống điện Việt Nam, đóng góp thiết thực vào công cuộc phát triển kinh tế xã hội và sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước. Từ năm 2010 trở đi, sau khi các bậc thang thủy điện lớn.
Đưa vào vận hành, sản lượng điện của Thủy điện Hòa Bình tăng vọt lên xấp xỉ 10,1 tỷ kW một năm, tăng 24,2% so với sản lượng thiết kế ban đầu.
Riêng năm 2017 lập kỷ lục 11,25 tỷ kW và năm 2018 dự kiến cũng đạt trên 11 tỷ kW.
Đến nay, sản lượng điện sản xuất của nhà máy lũy kế đã đạt 228 tỷ kW.
Với những đóng góp hết sức to lớn cho phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Năm 2017, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định đưa nhà máy Thủy điện Hòa Bình vào danh mục công trình quan trọng liên quan đến an ninh quốc gia.